Mùa hè đã đến và đây là thời điểm để các bạn nhỏ có cơ hội tìm hiểu và khám phá những điều thú vị.
Và chiếc hộp háo hức là một ví dụ như vậy.
Hộp háo hức là một chiếc hộp sẽ có từ 2 đến 3 cuốn sách được lựa chọn kỹ lưỡng để phù hợp nhất với từng bạn nhỏ.
Theo từng nhóm tuổi, cùng một bộ tự làm đồ chơi tương tác thú vị để cả nhà vừa chơi vừa học vừa gắn kết.
Hộp háo hức được thực hiện theo mô hình chiếc hộp được chuyển đến định kỳ, hiện rất phổ biến trên thế giới.
Mỗi tháng sẽ có một chiếc hộp háo hức được giao tận tay các gia đình.
Theo gói tùy chọn 12 tháng, 6 tháng, 3 tháng hoặc hộp dùng thử một tháng.
Chia sẻ về hoạt động, MC Minh Trang, người sáng lập dự án này cho biết đây là một nỗ lực nối dài của quá trình gần 3 năm nay.
Cái mô hình đặc biệt của hộp Háo Hức là nó sẽ được giao định kỳ hàng tháng cho mỗi gia đình theo những cái gói dài hạn khác nhau.
Ví dụ như là 3 tháng, 6 tháng, 12 tháng, giống như là việc mình đặt mua báo Nhi Đồng hồi xưa ấy.
Thì việc đặt mua dài kỳ như thế thì nó sẽ đảm bảo cái việc là các bạn nhỏ sẽ thường xuyên có sách hay để đọc.
Bố mẹ không phải mất thời gian chọn sách, không phải mất thời gian nghiên cứu để làm thế nào để chọn được sách phù hợp với con.
Và để có thể duy trì được thói quen và tạo lập được một thói quen thì nó cần phải có những cái hoạt động lặp đi lặp lại.
Đó là vì sao chúng mình nghĩ là cái mô hình hộp sách và đồ chơi giao định kỳ hàng tháng cho trẻ em trong cái dài hạn như vậy thì nó sẽ hữu ích với các gia đình.
Đọc sách còn là một hình thức giải trí tuyệt vời.
Giúp thư giãn cơ thể, làm dịu tâm trí, giúp trẻ tránh xa những tác động tiêu cực của các thiết bị điện tử.
Thế nhưng trong quá trình chia sẻ và lắng nghe các gia đình, Mầm nhỏ đã nhận ra rằng chỉ đơn thuần cung cấp thông tin kiến thức, giới thiệu những cuốn sách chất lượng là chưa đủ.
Giải pháp phải vừa mang tính giáo dục, vừa đủ hấp dẫn cho trẻ nhỏ, lại có thể lôi kéo bố mẹ dành ra thời gian bên con, một giải pháp liên tục và bền vững.
Trong gần 3 năm từ khi thành lập, Mầm Nhỏ đã giới thiệu gần 1.000 đầu sách chất lượng cho cả gia đình, thực hiện các video clip hướng dẫn bố mẹ đọc sách, tương tác với sách hiệu quả cùng con, tổ chức các buổi đọc sách, tọa đàm về các chủ đề liên quan đến sách cho trẻ nhỏ, hoàn toàn miễn phí.